Cơ quan điều tra mới đây vừa triệt phá đường dây xuất lậu quặng trị giá hơn 200 tỷ đồng ra nước ngoài. Duy trì mục tiêu kép với vùng xanh doanh nghiệp, mô hình này đã mang lại sự an tâm cho người lao động.